Thưa quý vị, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phùng Văn Huấn và Vũ Thị Sen cùng trú tại huyện Phù Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc.
Từ tháng 1 năm 2022, Công an huyện Phù Yên phát hiện Huấn là chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ có biểu hiện nghi vấn hoạt động cho vay lãi nặng và đánh bạc.
Những người có nhu cầu vay tiền của Huấn phải thế chấp giấy tờ cá nhân rồi lập hợp đồng bán tài sản cho Huấn.
Sau đó, đối tượng yêu cầu người vay phải ký hợp đồng thuê lại tài sản đã thế chấp với số tiền thuê tương ứng với số tiền lãi suất mà đối tượng cho vay khoảng 183,5% một.
Ngoài ra, Huấn thuê Sen trực tiếp nhận bảng số lô số đề hàng ngày, sau đó tổng hợp và chuyển cho Huấn để hưởng lợi.
Công an huyện Phủ Yên xác định số tiền Huấn cho các nạn nhân vay khoảng gần 5 tỷ đồng.
Riêng tiền ghi lô đề có ngày Sen chuyển cho Huấn gần 20 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, bị bệnh thì ai cũng lo lắng và nóng lòng để tìm ra phương pháp chữa nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Do đó thì trong thời gian vừa qua đã không ít những bệnh nhân và người nhà bệnh nhân sập bẫy lừa đảo của những bác sĩ giả danh chỉ với vài ba cuộc điện thoại và dăm ba lời tư vấn.
Xuống tiền mua thuốc để rồi bệnh thì không khỏi, tiền thì vẫn mất.
Thậm chí là có người còn ảnh hưởng đến sức khỏe vì uống phải những loại.
Thuốc không đảm bảo. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần lên mạng internet, gõ tên loại thuốc cần mua, ngay lập tức sẽ hiện ra hàng triệu lượt tìm kiếm.
Khách hàng chỉ cần điện thoại sẽ nhận ngay được những cuộc gọi tự xưng là bác sĩ, chào mời tư vấn mua thuốc và họ cam kết thuốc rẻ hơn thị trường, uống là khỏi.
Alo, alo, anh ơi, cho em hỏi có phải ở bên mình có bán thực phẩm chức
Năng chữa bệnh gút đúng không anh? Dạ vâng, đúng rồi ạ. À, Hiện tại thì mình đang gặp vấn đề gì ạ?
Em mua cho người nhà em anh ạ. Em thấy quảng cáo là một hộp 90 viên thì em không rõ là thì liệu trình, bởi vì chồng em đi khám bệnh ở các bệnh viện khác thì uống thuốc thì cũng không thuyên giảm ấy.
Thì không biết là với cái thuốc của mình thì một hộp mà tầm 90 viên như thế thì khi nào uống thì khi nào khỏi anh nhỉ?
Thì là bên em cũng đang bán những cái loại thuốc đặc trị như thế này ấy ạ.
Những thuốc bên em.
Thì cam kết là chữa khỏi 100% và giá bán là rất rẻ so với ở bên ngoài. Dạ vâng.
Liệu thì nếu mà cái bệnh gút như này thì kiểu khoảng tầm uống bao nhiêu liệu trình thì nó khỏi anh nhỉ? Và uống khoảng tầm.
Thời gian bao nhiêu tháng thì nó khỏi anh? Với một liệu trình như này thì bên mình cam kết sẽ chữa khỏi 100% trong vòng khoảng một tháng ạ.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, các đối tượng đã lợi dụng hình ảnh bệnh viện để tư vấn và giới thiệu các loại.
Thuốc điều trị hỗ trợ không rõ nguồn gốc, thuốc giả, thuốc kém chất lượng, hết hạn sử dụng.
Tuy nhiên, vẫn không ít người dân sập bẫy bởi tin vào những lời tư vấn đường mật, ham giá rẻ và tâm lý chung là lười đến các trung tâm y tế để thăm khám.
Do đó, đây cũng là kẽ hở tiếp tay cho những đối tượng xấu thực hiện hành vi lừa đảo.
Tôi cũng đã từng mua trên mạng, cũng đã từng xem quảng cáo ở trên YouTube và có một đoạn quảng cáo, và tôi cũng đã từng mua một cái sản phẩm thuốc.
Về cho gia đình sử dụng. Thì tôi thấy là sau cái thời gian mà như quảng cáo ở trên họ quảng cáo thì sau thời gian đấy uống nhưng mà thuốc thì không có tác dụng.
Giả danh bác sĩ để trục lợi là một cái hành động lừa đảo, chúng ta cần phải xử lý nghiêm minh.
Người dân của chúng ta cái sự hiểu biết còn hạn chế, trong khi nhu cầu chăm sóc sức khỏe ngày càng cao, cho nên tạo kẽ hở cho kẻ gian lợi dụng.
Với góc độ của một bác sĩ chuyên khoa thì tôi khuyên những cái người dân của chúng ta rằng.
Nếu bất kỳ có một cái nhu cầu gì về chăm sóc sức khỏe thì tốt nhất người dân nên đến những bác sĩ chuyên khoa, có thể đến khám bệnh cũng như hoặc là đến xin tư vấn.
Các loại thuốc mà những đối tượng lừa đảo giao bán thường được nhập từ nhiều nguồn khác nhau, sau đó đăng chạy quảng cáo rồi bán kiếm lời gấp nhiều lần giá gốc.
Tuy nhiên, sau đó người tiêu dùng sử dụng không thấy hiệu quả, gọi lại sẽ bị chặn số, thậm chí không truy được địa chỉ gửi hàng vì tất cả đều là địa chỉ ma. Hiện nay thì cái vấn đề liên quan đến đảm bảo.
Cả nước đã thực hiện thu phí không dừng tại 113 trạm, đạt hơn 80% số trạm, số phương tiện dán thẻ đang tăng nhanh, đạt 73% tổng số phương tiện đang hoạt động.
Việc thí điểm thu phí tại tất cả các làn trên toàn tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng đã thành công.
Khoảng 40 55% trong số 90.000 tàu cá cả nước đang phải nằm bờ do chi phí nhiên liệu tăng cao, khiến đời sống ngư dân gặp rất nhiều khó khăn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới đây có công văn gửi Bộ Công Thương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc hỗ trợ ngư dân bị ảnh hưởng do giá xăng dầu tăng cao.
Hiện có khoảng gần 5 triệu lao động làm việc liên quan đến ngành khai thác thủy sản và dịch vụ ven biển.
Cũng chịu ảnh hưởng do giá xăng dầu tăng, hiện giá vé máy bay vẫn bị đẩy lên rất cao do nhu cầu đi lại của người dân và giá nhiên liệu cao kỷ lục.
Theo ghi nhận, cùng với sự phục hồi của thị trường du lịch sau đại dịch, giá vé máy bay đến các điểm nóng du lịch mùa hè cũng đang tăng nóng.
Thời điểm hiện tại, lên mạng tìm vé máy bay của Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways cho các chuyến bay đến các địa điểm du lịch nội địa vào cuối tháng 6 và tháng 7.
Hành khách không khỏi bất ngờ khi giá vé nhảy múa theo từng ngày.
Thưa quý vị, việc các đại lý xe Honda tự ý nâng chênh giá bán so với giá đề xuất của hãng Honda đã được chúng tôi đề cập.
Tuy nhiên thì trên thực tế, tình trạng này còn khiến cho nhà nước bị thất thu một khoản thuế lớn.
Bởi chưa kể giá niêm yết một đằng, nhiều đại lý còn xuất hóa đơn thấp hơn giá trị thực người tiêu dùng phải mua và bị phản ánh nghi vấn trốn thuế.
Thay vì bị siết chặt quản lý, mức giá tranh cứ ngày một được nới rộng ra đến mức khó tin.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thực trạng xe máy loạn giá, đại lý bán tranh giá đã xuất hiện từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên gần đây, lấy lý do nguồn cung hạn hẹp, hầu hết các đại lý Honda chính hãng tại Hà Nội tranh thủ đẩy giá xe lên cao kỷ lục, khiến người tiêu dùng không khỏi bức xúc.
Mới đây, một khách hàng phản ánh mua xe Honda Vision trên Tiki với giá sau giảm là 34 triệu 700 ngàn đồng.
Tuy nhiên trên hóa đơn VAT ghi số tiền mua xe là 30 triệu 700 ngàn đồng, hụt 4 triệu đồng so với số tiền thực nộp.
Khi thắc mắc thì nhận được câu trả lời từ đại lý là chỉ có thể.
Xuất hóa đơn như vậy.
Tìm hiểu kỹ hơn thì hóa ra đây là việc hoàn toàn bình thường ở các đại lý Honda.
Hóa đơn VAT xuất ra cho khách hàng mua xe luôn chỉ ghi số tiền bằng với giá công bố chính hãng.
Phần tranh lệch hoàn toàn không có trong giá trị hóa đơn, đồng thời không phải nộp thuế VAT.
Việc vô tình trốn thuế VAT.
Trong hoạt động mua bán xe máy kéo dài nhiều năm một cách công khai là không thể chấp nhận.
Chính Honda Việt Nam cũng là một yếu tố góp phần gây ra tình trạng này.
Họ đẩy hàng cho đại lý rồi để mặc các đại lý tự quyết định giá bán một cách vô tội vạ.
Honda Việt Nam chỉ biết thu lời chứ không quan tâm đến thiệt hại của người tiêu dùng Việt Nam.
Cũng như thiệt hại do thất thu thuế của ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên trước vấn đề này, phía cơ quan chức năng còn thờ ơ, xem nhẹ.
Thưa quý vị, Honda từ lâu đã là một thương hiệu ăn sâu vào tiềm thức của người dân Việt.
Với sự bền bỉ và chất lượng.
Nhưng sau nhiều năm, nhiều người dân tự đặt câu hỏi rằng sự tin tưởng của mình có đang bị lợi dụng.
Có thể thấy, dù tình trạng đơn giá của các đại lý đã kéo dài nhiều năm qua.
Nhưng dường như phía Honda vẫn luôn làm ngơ, rồi để các đại lý tự quyết định giá bán một cách vô tội vạ.
Honda Việt Nam có thực sự quan tâm đến trải nghiệm và phản ánh của khách hàng?
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần tập trung và xử lý.
Nghiêm túc vấn đề này.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phối hợp cùng với công an các huyện Di Linh, Đức Trọng và công an thành phố Bảo Lộc.
Triệt phá một đường dây ma túy trên địa bàn, thu giữ một bánh heroin.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Nghệ An vào Lâm Đồng tiêu thụ.
Do Ngô Hoàng Long sinh năm 1974, thường trú tại tổ 1 phường 1 thành phố Bảo Lộc chủ mưu cầm đầu.
Trước đó vào ngày 23 tháng 6, Ngô Hoàng Long đã điều khiển.
Xe máy chở theo thùng hàng có chứa ma túy trên đường Trần Phú, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Mà đối tượng vừa nhận từ bến xe.
Ngay lập tức các chiến sĩ đã khẩn trương áp sát khống chế, khóa chặt đối tượng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện một bánh heroin.
Qua đấu tranh, Long khai nhận đã mua với giá 120 triệu đồng.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Tại số 131/14 đường Đội Cấn, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Phát hiện thu giữ một cân tiểu ly điện tử cùng với nhiều gói ni lông nhỏ dùng để chia nhỏ ma túy ra bán.
Trong đêm, Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đột kích vào hai quán bar lớn ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện 44 trường hợp dương tính với chất ma túy, thu giữ một khẩu súng và 25 viên đạn.
Vào khoảng 0 giờ ngày 25 tháng 6, đột kích quán bar 47 đường Chế Lan.
Viên và quán bar Monaco ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có hơn 400 nam nữ thanh niên đang nhảy múa quay cuồng.
Tại quán ba 47, nhiều đối tượng sau khi sử dụng trái phép chất ma túy và bóng cười.
Thì thi nhau nhảy múa điên loạn.
Còn dưới các bàn thì vương vãi nhiều bóng cười cùng với một số bịch ma túy đã dùng và đang dùng dở.
Qua test nhanh, lực lượng công an xác định có hai tụ điểm trên.
Với 44 đối tượng nam nữ dương tính với chất ma túy.
Khám xét tại quán bar Monaco, lực lượng công an còn phát hiện tại bàn của Trần Tiến Dũng, 32 tuổi.
Trú tại huyện Cư Quynh, tỉnh Đắk Lắc, có cất giấu dưới ghế ngồi một khẩu súng cùng với 25 viên đạn.
Hiện Dũng cùng với 44 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đưa về trụ sở để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Phúc, sinh năm 2000.
Trú tại xã An Phước, huyện Châu Thành về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, Phúc là đối tượng nghiện game, không có nghề nghiệp.
Nên để có tiền chơi game, vào chiều ngày 21 tháng 6, Phúc đi bộ đến ngã tư huyện Châu Thành.
Với ý đồ tìm người chạy xe ôm để cướp tài sản.
Tại đây, Phúc giả vờ thuê ông Huỳnh Hữu Nghĩa là người chạy xe mô tô chở mình về nhà.
Khi đến khu vực vắng người, Phúc đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào lưng ông Nghĩa.
làm nạn nhân bị thương ngã xuống đường.
Sau đó Phúc cướp 200.000 đồng cùng với xe mô tô của ông Nghĩa rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, ngày 23 tháng 6, Công an huyện Châu Thành đã xác minh làm rõ Phúc chính là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt giữ tại thị trấn Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình.
Riêng chiếc xe mô tô cướp được, đối tượng đem bán được 500.000 đồng, sau đó lấy tiền chơi game.
Với hành vi tổ chức đánh bạc, bốn đối tượng bao gồm Hồ Minh Chiến, 31 tuổi, Nguyễn Văn Vinh, 43 tuổi.
Nguyễn Ngọc Thắng 35 tuổi và Nguyễn Thị Tú Ngân 33 tuổi, cùng chú tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Liên quan tới 14 đối tượng khác cùng trú tại huyện Nhơn Trạch cũng bị tạm giữ hình sự và khởi tố về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch xác định có một nhóm đối tượng trên địa bàn có hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề và cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lớn.
Cầm đầu đường dây này là Hồ Minh Chiến.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận đã liên kết với một số đối tượng trên địa bàn tổ chức cá độ bóng đá.
Mua bán lô đề qua mạng Zalo, trang cá độ bóng đá để cá cược với số tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng một trang.
Mở rộng điều tra, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp 17 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng giao dịch qua đường dây đánh bạc này trong thời gian qua.
Từ trên 40 triệu đồng đến 600 triệu đồng, đặc biệt trong ngày ba tháng 5.
Tổng số tiền mà các đối tượng đánh bạc là hơn 1,6 tỷ đồng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đến chiều nay, cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận vẫn đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Vụ xe khách chở 40 người lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 lao xuống ruộng lật ngửa.
Trước đó vào khoảng 11 h 45 phút cùng ngày.
Xe khách dường nằm mang biển số 74B 493 do tài xế Trịnh Văn Trường sinh năm 1984.
Quê tại tỉnh Nghệ An điều khiển lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Khi đến km 1676+ 100 quốc lộ 1, đoạn qua thôn Liêm Thái, xã Hồng Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thì gặp nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông cùng với công an huyện Hàm Thuận Bắc đã có mặt điều tiết giao thông, khám nghiệm hiện trường.
Và điều động xe cứu hộ đến giải tỏa hiện trường.
Thời điểm xe bị nạn có khoảng 40 người trên xe.
Ít nhất 17 hành khách gồm người lớn, trẻ em bị xây sát đã được hai xe cứu thương đưa đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Được biết, xe khách dường nằm này xuất phát từ bến xe Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đang trên đường hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông và Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Thuận đã có mặt tại hiện trường để phối hợp xử lý vụ việc.
Nguyên nhân của vụ tai nạn tiếp tục được cơ quan chức năng làm rõ.
Thưa quý vị.
Mặc dù thành phố Đà Nẵng đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết.
Thế nhưng số ca mắc mới vẫn liên tục gia tăng.
Số ca mắc sốt xuất huyết ở Đà Nẵng từ đầu năm 2022 đến nay đã vượt hơn 2.000 ca.
Trong khi cùng kỳ năm ngoái thì chỉ có 100 ca.
Bệnh viện 199 Bộ Công an từ đầu tháng 5 đến nay liên tục tiếp nhận nhiều trường hợp mắc sốt xuất huyết, đa số là người lớn.
Trong đó có nhiều bệnh nhân tự điều trị tại nhà, sốt cao liên tục 3 đến 4 ngày mới đến bệnh viện.
Vì vậy mà đã có những trường hợp chuyển nặng. Vì tại em không biết mình bị sốt xuất huyết á, em cứ nghĩ là mình bị.
Cứ ở nhà rồi uống thuốc hạ sốt về thôi. Rồi đến lúc uống thuốc hạ sốt nhưng mà cứ hết thuốc hạ sốt tầm khoảng 5-6 tiếng thì là em thấy mình bị sốt lại. Nên em quyết định qua bệnh viện 199 để khám. Chú ý khi sốt cao thì người dân phải 1-2 ngày mà uống thuốc không bớt, bù nước không được thì phải vào bệnh viện để xử trí gấp. Trong tháng 5 thì ở bên khoa nội 4 đã điều trị một cái ca sốt huyết có dấu hiệu cảnh báo, tiểu cầu cũng rất là giảm nặng 4.000.
Và có nôn nhiều, nôn ói nhiều và có dấu hiệu cảnh báo là phải chuyển khoa hồi sức để tích cực để điều trị tiếp.
Tại khoa nhi trung tâm y tế quận Liên Chiểu cũng đang thu dung điều trị cho hàng chục bệnh nhi mắc sốt xuất huyết.
Từ đầu năm đến nay, quận Liên Chiểu ghi nhận gần 800 ca sốt xuất huyết, là địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết.
Cao nhất trong các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, với nhiều ổ dịch phức tạp ở các phường Hòa Hiệp Nam, Hòa Khánh Bắc, Hòa Khánh Nam, Hòa Minh.
Trong thời gian một tháng lại đây là sau khi dịch Covid bớt đi thì số bệnh nhân đến nhập viện ngày một tăng lên.
Thì trung bình trong thời gian tháng qua thì mỗi ngày ở khoa đều có 100 bệnh nhân nằm tại khoa.
Cụ thể như sáng nay là khoảng 122 bệnh.
Còn lượng bệnh nhân trong thời gian này tập trung nhiều.
Là ở bệnh nhân sốt xuất huyết và tay chân miệng.
Thì trung bình lưu lượng mỗi ngày nhập viện khoảng 37.
Và bệnh đang nằm lưu hành tại khoa thì sốt xuất huyết khoảng 10 đến 20 bệnh.
Còn tay chân miệng sáng nay là.
Hiện nay dịch sốt xuất huyết tại thành phố Đà Nẵng đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Ngành y tế khuyến cáo người dân cần chủ động tự giác trong việc tuân thủ các hướng dẫn quy định.
Đặc biệt là vệ sinh sạch sẽ khu vực xung quanh nhà để phòng bệnh.
Bệnh nhân nếu như giai đoạn có biểu hiện sốt thì nên đi khám sớm để phát hiện sớm.
Ngoài ra thì cần phải dự phòng để tránh cái tình trạng nhiễm virus sốt xuất huyết.
Đó là bằng các biện pháp như phòng chống muỗi đốt.
Nếu như phòng dự phòng bằng mình có thể phát quang và vệ sinh môi trường xung quanh.
Hạn chế những môi trường mà ẩm thấp, tránh môi trường ẩm thấp, tù đọng.
Những cái nước tù đọng sẽ là môi trường để cho lăng quăng và bọ gậy.
Sinh sản thì sẽ phát triển thành những cái ổ dịch lớn.
Trước nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng, ngành y tế thành phố Đà Nẵng cũng đang chuẩn bị các phương án.
Đảm bảo các phương tiện thiết bị thuốc men để sẵn sàng điều trị các trường hợp mắc bệnh trên địa bàn.
Quyết tâm không để xảy ra tử vong vì sốt xuất huyết.
Liên quan đến vụ người đàn ông bị sát hại trước cửa nhà.
Ngày 25 tháng 6, Công an quận Bình Tân và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Đã bắt được nghi phạm và cũng như làm rõ động cơ gây án của nghi phạm.
Nghi phạm được xác định là Phạm Ngọc Việt, 35 tuổi, quê thành phố Hải Phòng, trú quận Bình Tân.
Tại cơ quan công an, nghi phạm Việt khai nhận thuê nhà ở cách nhà nạn nhân.
Sinh năm 1964, ngụ quận Bình Tân vài trăm mét để kinh doanh.
Thường ngày Việt hay chạy thể dục buổi sáng và thường gặp nạn nhân.
Trong một lần chạy ngang qua nhà nạn nhân thì Việt bị ông này quét rác trúng người và không xin lỗi.
Sau đó Việt cho rằng nạn nhân khinh mình nghèo, vì vậy đã nảy sinh ý định sát hại nạn nhân.
Và Việt đã chuẩn bị quần áo, ba lô, dao để gây án.
Sáng ngày 24 tháng 6, Việt mặc áo Grab mang theo dao đi tới trước căn biệt thự.
Ở đường số 3A khu phố 10 phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Khi thấy nạn nhân thì Việt đã nhanh chóng tiếp cận rồi rút dao đâm nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong Việt tẩu thoát khỏi hiện trường.
Quá trình này, Việt vứt áo grab xuống kênh rồi về căn nhà sinh hoạt như bình thường.
Bằng nghiệp vụ chiều ngày 24 tháng 6, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp hcm.
Cùng công an quận Bình Tân đã bắt giữ được Việt tại căn nhà của đối tượng.
Ban đầu khi đưa về trụ sở, Việt cho rằng công an bắt nhầm mình và không chịu khai báo.
Tuy nhiên, sau gần 6 giờ đấu tranh, Việt đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chiều ngày 24 tháng 6, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết, đơn vị đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Có liên quan hoàn chỉnh hồ sơ và thủ tục để khởi tố vụ án hình sự vụ vận chuyển vàng bạc.
Qua biên giới với giá trị khoảng
Hai tỷ đồng. Tại cổng nhập Pare số 2 phát hiện một người phụ nữ đi từ hướng Pare số 1 xuống.
Có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác ra tín hiệu yêu cầu kiểm tra người.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong túi xách, áo khoác của người phụ nữ này.
Cất giấu nhiều trang sức bằng kim loại màu vàng nghi là vàng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai tên là Trai Sofia.
Sinh năm 1973, thường trú tại Cambon, Prikbat Chanchum, Kirifong, Takeo, Campuchia.
Được em chồng tên là Srey Nkang nhờ vận chuyển số kim loại trên từ Campuchia xuống Việt Nam.
Để bán lấy tiền. Qua kiểm định số kim loại trên cho kết quả gồm 1.107,3837 gram vàng.
gram bạc, ước tính trị giá khoảng 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Có liên quan hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục để khởi tố vụ án hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang 19 đối tượng.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Qua tin tố giác của người dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Đã phối hợp công an huyện Cái Bè và công an xã Hậu Mỹ Bắc A tiến hành kiểm tra phát hiện.
Và bắt quả tang 19 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của Nguyễn Văn Giỏi, sinh năm 1986, ấp Mỹ Chánh 5, xã Hậu Mỹ Bắc A, huyện Cái Bè.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ một con gà, 16 điện thoại di động, 24 xe mô tô.
Gần 74 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đá gà trên do đối tượng Nguyễn Tấn Phúc, sinh năm 1986.
Của ấp Hậu Phú 1, xã Hậu Mỹ Bắc A, huyện Cái Bè đứng ra tổ chức.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho công an huyện Cái Bè.
Tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, mặc dù đã đi vào hoạt động được gần 2 năm, thế nhưng điều hiu, lác đác hành khách.
Là những gì đang diễn ra tại bến xe miền Đông mới ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vì sao bến xe miền Đông mới có quy mô và hiện đại nhất cả nước lại có tình trạng này?
Phóng sự sau đây phần nào sẽ cho quý vị hiểu rõ hơn.
Chị Lê Việt Minh đang làm việc ở Long An.
Có việc phải về quê ở Thanh Hóa.
Chị Minh chia sẻ, giá vé máy bay đi ngay trong ngày tăng khá cao, trên 2 triệu đồng một lượt.
Nên chị phải chọn đi xe khách.
Qua thông tin báo chí nắm được, các tuyến xe đường dài ra các tỉnh thành phía Bắc.
Và khu vực Bắc Trung Bộ bán vé và xuất bến tại bến xe miền Tây mới.
Nên chị đã đón xe từ Long An tới thẳng đây.
Với chuyến đi Thanh Hóa, chị Minh đã dễ dàng mua được vé và sau 30 phút xe tới đón và xuất bến.
Đến đây thì em cũng hơi bất ngờ là em không thấy xe nào mà cũng không thấy khách nào.
Em cũng hơi lo, nhưng mà chị bán vé chị bảo với em là khoảng 30 phút nữa thì có xe chạy ạ, nên cũng yên tâm ạ.
Không phải ai cũng mua vé dễ dàng như vậy.
Cũng tại đây, chúng tôi ghi nhận một người đàn ông trung niên tới hỏi mua vé đi tỉnh Hải Dương cho cả gia đình.
Tại quầy vé, nhân viên thông báo cho hành khách này biết không có xe đi Hải Dương như anh này yêu cầu.
Thay vào đó là xe đi Hải Phòng, xe xuất bến lúc 18 giờ.
Điểm đến không phù hợp và phải đợi hơn 10 tiếng nên vị khách này đã từ chối và bỏ ra về.
Một số hành khách, nhà xe cho.
Rằng khoảng cách và tính kết nối giữa bến xe miền Đông hiện hữu và bến xe mới là nguyên nhân khiến hành khách và các doanh nghiệp vận tải chưa mặn mà.
Bất tiện thật đấy, tại vì giờ mà người ta quen ở đây rồi, với lại là đây trung tâm hơn mà.
Ngoài đấy thì được cái nó thoáng hơn thôi, chứ còn để mà ra ngoài đó thì với những người mà không có xe hay là khó di chuyển thì cũng hơi bất tiện.
Giờ ví dụ họ mà ở bên như quận Tân Phú hay là Tân Bình gì đó mà ra được đến bến xe ở ngay Thủ Đức thì nó khá là xa.

Các nguyên nhân dẫn đến bến xe miền Đông mới vắng khách, hoạt động điều hưu cũng được Sở Giao thông Vận tải tp Hcm nhận định, đánh giá liên quan những mặt tồn tại và hạn chế như.
Cái việc mà di rời bến xe miền Đông mới ra ở khu vực quận 9 ngày xưa bây giờ là thành phố Thủ Đức thì có nằm trong cái kế hoạch tổng thể chung, kể cả hoàn thành cái tuyến metro số 1 và một số cái hạ tầng giao thông kết nối khác.
Tuy nhiên thì do một số vướng mắc thì như là cái metro số 1.
Thì đến nay vẫn chưa đưa vào khai thác.
Rồi một số cái tuyến đường và các công trình như là các cầu vượt khu vực bến xe miền Đông, cái đường A8 ở kết nối phía sau thì cũng chưa triển khai hoàn thành.
Do vậy cái việc mà đồng bộ giữa các dự án này thì cũng chưa có sự đồng bộ cao.
Dẫu vậy, nhiều quan điểm cho rằng tính kết nối tạo thuận lợi cho hành khách di chuyển từ nội đô ra ngoại thành cần phải tránh được ùn tắc bất tiện.
Đặc biệt là việc tuyên truyền để đông đảo người dân thay đổi thói quen.
Ngại xa, ngại kẹt xe.
Bên cạnh đó, tạo điều kiện hành lang pháp lý đối với việc phát sinh xe trung chuyển giữa hai đầu bến xe.
Sau 2 năm gián đoạn vì dịch Covid-19, buổi họp mặt Quỹ Doanh nhân với an ninh trật tự tỉnh Đồng Nai đã diễn ra mới đây.
Nhận được sự ủng hộ của hơn 200 doanh nhân, doanh nghiệp, cá nhân, tổ chức với số tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.
Con số này một lần nữa cho thấy sức lan tỏa của mô hình.
Quỹ doanh nhân an ninh trật tự sau 12 năm duy trì thực hiện.
Sau thời gian chấp hành án phạt tù vì tội đánh bạc.
Vinh đề xuất cho vay 30 triệu đồng từ quỹ doanh nhân với an ninh trật tự.
Anh Giang đã mạnh dạn đầu tư mua dụng cụ thiết bị để tiếp tục công việc thầu xây dựng, từng bước ổn định cuộc sống.
Trước khi mình bị đó mình vẫn làm nghề xây dựng.
Nhờ cái đồng tiền đó mà mình làm ăn nên làm ra tới ngày hôm nay.
Thật sự tôi cũng cảm ơn cái quỹ doanh nhân.
Anh Giang chỉ là một trong rất nhiều người từng lầm lỗi ở Đồng Nai có được cuộc sống lương thiện khấm khá nhờ nguồn vốn từ quỹ doanh nhân với an ninh trật tự.
Hai năm qua, quỹ đã tiếp cận hơn 21 tỷ đồng từ gần 530 lượt các doanh nhân, doanh nghiệp cá nhân trong và ngoài tỉnh đóng góp ủng hộ.
Gần 1.300 trường hợp là những người đã hết hạn tù đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng trở về địa phương.
Được vay vốn từ quỹ với tổng số tiền quay vòng gần 34 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Mặc dù ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Nhưng quỹ đã tạo điều kiện cho 135 trường hợp vay vốn với tổng số tiền hơn 6,2 tỷ đồng.

chỉ tính riêng từ năm hai nghìn mười chín đến năm hai nghìn hai mươi một mặc dù ảnh hưởng bởi dịch covid bị chín nhưng quỹ đã tạo điều kiện cho một trăm ba mươi năm trường hợp vay vốn với tổng số tiền hơn sáu hai tỷ đồng